Ngoài trời miền Bắc nhiệt độ đang giao động trong khoảng là từ 19 cho đến 22 độ.
Cùng với đó là hiện tượng sương mù nhẹ che phủ.
Ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục quá trình suy yếu thêm, nắng cũng xuất hiện sớm.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở miền Bắc sẽ phổ biến từ 27 cho đến 30 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ sẽ đón một đợt gió mùa đông bắc với cường độ khá mạnh.
Dưới tác động của đợt không khí lạnh mạnh này, miền Bắc sẽ chuyển mưa rông và nhiệt độ giảm nhanh.
Từ chiều và tối mai nền nhiệt sẽ giảm xuống dưới.
23 độ và trời chuyển rét trở lại.
Ngày cuối tuần ở các tỉnh miền Trung thời tiết cũng tương đối dễ chịu.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong khoảng thời gian từ nay cho đến 9 giờ sáng còn có mây nhiều.
Nhưng sau 10 giờ sáng mây cũng tan dần và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên khu vực sẽ tăng lên ngưỡng là 27 29 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không mưa, nắng sớm.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở đây.
Sẽ tăng lên mức là 30 cho đến 32 độ.
Ở phía Nam, thời tiết mùa khô đang ngày một rõ rệt.
Ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên lúc này đều đã có nắng.
Báo hiệu hôm nay sẽ là một ngày cuối tuần nắng giáo.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 28 cho đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành Nam Bộ có mức nhiệt phổ biến từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh trên khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc giảm bớt cường độ xuống còn cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cường độ không mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.